Xin kính chào quý vị và các bạn khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất về vụ án rúng động liên quan đến vụ chồng sát hại vợ, đào hố giấu xác phi tang vừa mới xảy ra tại Đà Lạt.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra đã lấy được lời khai của người chồng cũng chính là nghi phạm của vụ án này.
Mời quý vị hãy cùng theo dõi tường tận lời khai và diễn biến mới nhất của vụ án.
Mới nhất, Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đang tạm giữ hình sự Đoàn Thanh Trí, 30 tuổi, trú xã Xuân Trường, thành phố Đà Lạt để làm rõ hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 16 giờ ngày 6 tháng 4, trong khi đang làm vườn, một người dân tại địa phương thấy chó vừa đào bới vừa sủa inh ỏi tại một khu đất trồng cà phê gần miếu thổ thần của xóm Trại Thiết.
Sau đó, người này phát hiện một phần thi thể người bị chôn lấp.
Nên hô hoáng mọi người đến hiện trường, đồng thời báo cáo cơ quan chức năng.
Đại tá Trần Minh Tiến, Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng đã trực tiếp đến hiện trường, chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương vào cuộc điều tra, truy tìm hung thủ trong thời gian sớm nhất.
Khi lực lượng chức năng đã bảo vệ hiện trường thì chiều tối cùng ngày, Đoàn Thanh Trí, sinh năm 1992, lao động tự do đã đến cơ quan công an đầu thú về hành vi giết người là Trần Thị Kim Tê, sinh năm 1997, lao động tự do.
Ngay sau đó.
Trí bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan công an, bước đầu Đoàn Thanh Trí, 30 tuổi, trú xã Xuân Trường, thành phố Đà Lạt, khai nhận khoảng 3 giờ sáng ngày 9 tháng 11 năm 2021, Trí và vợ là chị T, 25 tuổi nảy sinh mâu thuẫn, cãi vã về việc Trí nghi ngờ chị T có tình cảm với người khác.
Sau đó, mâu thuẫn lên tới đỉnh điểm và Trí đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến chị T tử vong.
Gây án xong, Trí đưa xác vợ đến khu đất vườn trồng hồng và cà phê của một hộ dân khác.
cách nhà mình khoảng 200 mét rồi đào hố chôn xác phi tang.
Một thời gian sau đó, đối tượng đi làm xa ở Nha Trang và thông báo việc chị T mất tích, không ở nhà.
Đáng chú ý, chị T mất tích nhiều tháng nay, người nhà chị chỉ liên lạc được qua tin nhắn và được biết người phụ nữ này đang đi làm xa ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, Trí khai nhận rằng sau khi sát hại vợ, đối tượng đã dùng điện thoại của chị T để nhắn tin cho người nhà nạn nhân.
Không dừng lại ở việc nhắn tin, đối tượng còn dùng Facebook chị T để đăng tải hình ảnh, bài viết.
Thể hiện rằng nạn nhân vẫn đang làm việc ở xa, như thông tin giả mà Trí đã đưa ra để tung hỏa mù đánh lạc hướng mọi người.
Từ lời khai của Trí và những thông tin ban đầu, cơ quan công an đã xác định đây là vụ án mạng có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Hung thủ sau khi giết người đã chôn giấu xác phi tang, hòng trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật.
Nhận báo cáo về vụ việc đặc biệt nghiêm trọng trên, Đại tá Trần Minh Tiến, Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng đã trực tiếp đến hiện trường.
Chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh khẩn trương điều tra, làm rõ vụ án trong thời gian sớm nhất để trả lại bình yên cho địa bàn dân cư.
Hiện cơ quan chức năng đang phong tỏa hiện trường, khẩn trương áp dụng đồng bộ các biện pháp điều tra để nhanh chóng làm rõ vụ án mạng.
Nhanh chóng điều tra và bằng mọi biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra đã điều tra được toàn bộ sự việc.
Khi kết hôn với người phụ nữ kém anh ta 5 tuổi hồi năm 2015 và có hai người con.

trần minh tiến giám đốc công an tỉnh lâm đồng đã trực tiếp đến hiện trường khẩn trương áp dụng đồng bộ các biện pháp điều tra được toàn bộ sự việc

Trần Minh Tiến, Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng trực tiếp chỉ đạo điều tra vụ án, yêu cầu phòng cảnh sát hình sự chủ công phối hợp với Công an thành phố Đà Lạt làm rõ những tình tiết mâu thuẫn trong vụ việc, lời khai của nghi can, không bỏ lọt tội phạm. Bên cạnh đó, phối hợp với Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tính toán phương án khám nghiệm, thu thập chứng cứ.